Sáng ngày 22 tháng 10, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một công ty chuyên xử lý môi trường.
Tại phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An, Bình Dương, khiến cho các khu dân cư lân cận chìm trong khói đen.
Khoảng 5 giờ 30 phút sáng, nhiều tiếng nổ lớn và một cột khói đen bốc cao hàng chục mét, lửa bùng phát dữ dội.
Lực lượng chữa cháy và công an đã huy động khoảng hơn 18 xe chuyên dụng và gần 80 chiến sĩ cảnh sát tới chữa cháy.
Tới hiện trường và dập lửa. Đến khoảng 7 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Rất may, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.